Còn đối với các tỉnh phía Nam, gió mùa Tây Nam đang gia tăng về cường độ. Ngay trong đêm nay, ở Nam Bộ vẫn còn có mưa nhiều nơi. Chiều và tối mai, mưa tiếp tục xuất hiện diện rộng ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ, các tỉnh như Đắk Nông hay là Lâm Đồng.
Và hầu khắp các tỉnh thuộc miền Tây Nam Bộ vẫn là những tỉnh có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh.
Nền nhiệt khu vực miền Tây Nam Bộ ngày mai cũng thấp, duy trì trong khoảng 29 ba mươi một độ.
Còn ở các tỉnh miền Đông, mức nhiệt nhỉnh hơn, duy trì từ 31 đến 33 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cũng giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ 28 ba mươi ba độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió Tây Nam cấp 4, nhiệt độ 25 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.